Trong tuần vừa qua, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc Báo Nhân dân đã nhận được 17 đơn thư của bạn đọc và khán giả truyền hình từ nhiều địa phương trên cả nước.
Nội dung đơn thư tập trung vào các lĩnh vực như nội chính, nhà đất, xây dựng, xã hội, giáo dục và tố cáo sai phạm của cán bộ.
Khán giả Phạm Thị Kim Mai ở thành phố Hà Nội, Trần Thị Phương ở tỉnh Bình Thuận có đơn khiếu nại về nhà đất.
Khán giả Đặng Hoàng Anh, Đặng Chí Nam, Nguyễn Huy Khuyến ở thành phố Hà Nội, Trần Thị Thanh Thủy, tỉnh Đắk Lắk có đơn khiếu nại về bản án.
Khán giả Ngụy Ngọc Đệ, tỉnh Bắc Giang, Hoàng Văn An, tỉnh Thái Bình, Nguyễn Thị Đoàn, thành phố Hà Nội có đơn tố cáo cán bộ.
Khán giả Vũ Ngọc Lương, tỉnh Nam Định có đơn kiến nghị về chế độ chính sách.
Trong tuần đã có 10 công văn trả lời của cơ quan chức năng là Ban Nội chính Tỉnh ủy Đồng Tháp, Tòa án Nhân dân tối cao, Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, Sở Xây dựng thành phố Hà Nội, Công an huyện Lý Nhân tỉnh Hà Nam, Công an huyện Tĩnh Gia tỉnh Thanh Hóa, Thanh tra Bộ Công an, Thanh tra tỉnh Bắc Ninh.
Trong thời gian tới, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ của các cấp, các ngành, các cơ quan đơn vị, tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình.
Trả lời những thắc mắc khiếu nại của quý khán giả đã gửi thư về cho chương trình.
Xin chào luật sư Lại Xuân Cường, cảm ơn anh đã nhận lời tham gia chương trình.
Xin chào chị Diệp Vân, xin chào quý khán giả truyền hình nhân dân.
Thưa luật sư, ông Nguyễn Văn Huy là bộ đội xuất ngũ, quê quán tại tỉnh Hưng Yên.
Năm 2003, ông chuyển đến tỉnh Quảng Ninh và đăng ký hộ khẩu tại đây.
Năm 2015, ông Huy về Hưng Yên làm thủ tục hưởng trợ cấp một lần.
Tuy nhiên hiện nay ông vẫn sống cùng con tại tỉnh Quảng Ninh nên ông đã về quê xin chuyển bảo hiểm y tế đến nơi đang ở.
Cán bộ làm công tác y tế tại Hưng Yên cho biết, trường hợp của ông không thực hiện được do ông chuyển hộ khẩu trước khi hưởng chế độ theo quyết định 62 của Thủ tướng Chính phủ.
Ông Huy hỏi, như vậy có đúng không? Ông cần làm thủ tục gì để có thể chuyển được bảo hiểm y tế đến nơi đang ở?
Trong vòng 6 tháng. Khởi công năm 2017, hầm chui An Sương được rót vốn đầu tư hơn 500 tỷ đồng. Đây là nút giao thông 3 tầng đầu tiên ở cửa ngõ Tây Bắc của thành phố Hồ Chí Minh. Gần một tháng sau đợt mưa lũ cuối năm 2018, nhiều điểm sạt lở trên bán đảo Sơn Trà, địa danh du lịch nổi tiếng của thành phố Đà Nẵng vẫn chưa được khắc phục hoàn toàn.
Bán đảo Sơn Trà có 27 điểm sạt lở, đến nay hơn 20 điểm đã được sửa chữa.
Tuy nhiên, bên dưới một số đoạn đường bê tông, tình trạng sụt lún vẫn tái diễn. Điều này tiềm ẩn nguy hiểm đối với người tham gia giao thông.
Hình ảnh vừa rồi cũng khép lại chuyên mục Hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân tuần này.